Hà Nội đang trải qua nắng nóng đỉnh điểm, mức nhiệt cao ảnh hưởng đến sức khỏe sinh hoạt của người dân.
Song những người lao động ngoài trời như công nhân xây dựng, người bán hàng rong, xe ôm vẫn phải vật lộn với nắng nóng để mưu sinh.
Để hỗ trợ người dân, Hội Chữ thập đỏ Hà Nội thành lập các điểm tránh nóng miễn phí.
Tại đây, nước mát, khăn lạnh được sử dụng miễn phí.
Máy phun sương, quạt điều hòa hoạt động liên tục giúp người lao động và người đi đường nghỉ ngơi, giảm thân nhiệt.
Không chỉ vậy, thành viên trong hội đã nhiều lần sơ cứu kịp thời cho người lao động bị cảm.
Với tinh thần trách nhiệm, đặc biệt là với cái chủ đề năm vì sức khỏe cộng đồng.
Thì chúng tôi cho rằng là cần thiết là phải triển khai.
Những điểm tránh nắng nóng này trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bắt đầu từ hôm nay, chúng tôi sẽ tổ chức tại hai quận là Bắc Từ Liêm và quận Hoàng Mai.
Mỗi người đến đây thì được tư vấn về cách tránh nắng, cách chống và tránh nắng.
Thứ hai là được cấp một cái quạt, trong đó có cái tuyên truyền về đảm bảo sức khỏe, bảo vệ cho chính mình.
Bà Nguyễn Thị Hà ở Hoàng Mai, Hà Nội.
Trên đường đi chợ về nhà, bà chẳng may bị tụt huyết áp, chóng mặt.
Thành viên trong hội đưa bà vào điểm tránh nóng.
Với kiến thức bồi dưỡng đào tạo của các bác sĩ.
Cô Vân, trưởng nhóm điểm tránh nóng, đã sơ cứu kịp thời giúp bà Hà tránh cảm.
Theo bà Hà, thành lập điểm tránh nóng như này là rất cần thiết.
Bởi thời tiết nắng nóng khiến cơ thể đổ mồ hôi nhiều, dẫn đến mất nước và điện giải.
Đặc biệt đối với người có tiền.
Sử tim mạch và huyết áp.

Thân thiện. Nay thì là chúng tôi cũng đã triển khai được 5 ngày của cái tháng trước. Bắt đầu của thành phố là triển khai. Đợt này.
bởi thời tiết nắng nóng khiến cơ thể đổ mồ hôi nhiều dẫn đến mất nước và điện giải

Nắng vào cái địa điểm chống nắng này thì chúng tôi đã bảo họ là cởi bỏ mũ, khăn, áo và bớt áo chống nắng ra để cho nó mát.
thành viên trong hội đưa bà hà tranh nóng khiến cơ thể đổ mồ hôi nhiều dẫn đến mất nước và điện giải
Cứ vào mùa nắng nóng, bà Nhạn thường xuyên.
bà nguyễn thị hà bà chẳng may bị tụt huyết áp chóng mặt
thành viên trong hội đưa bà hà tranh nóng khiến cơ thể đổ mồ hôi nhiều dẫn đến mất nước và điện giải

Nhà bà ông bảo chứ bà bị rời đây à? Căng cái ô này ngồi như một cái chảo nó úp đầu.
thành viên trong hội đưa bà hà tranh nóng khiến cơ thể đổ mồ hôi nhiều dẫn đến mất nước và điện giải
Vất vả mưu sinh ngoài trời, có điểm.